Thời gian gần đây, khi lượng phương tiện đường thủy nội địa ngày càng tăng và vận tải đường thủy nội địa ngày càng trở nên quan trọng.
Thì số lượng tai nạn đường thủy cũng như các sự cố tràn dầu lớn nghiêm trọng cũng đang ngày càng trở thành vấn đề nhức nhối.
Các sự cố tràn dầu thường để lại hậu quả rất nghiêm trọng, làm ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng đến môi trường sinh thái, gây thiệt hại đến các hoạt động về kinh tế.
Đặc biệt là các hoạt động có liên quan đến khai thác và sử dụng các dạng tài nguyên thủy sản.
Và nhằm khắc phục tình trạng trên, một nhóm kỹ sư đã nghiên cứu, cải tiến chế tạo ra loại phao và máy hút ứng phó với sự cố tràn dầu, phù hợp với điều kiện sông nước ở Việt Nam.
Việt Nam có vùng biển nối liền tuyến giao thông vận tải đường biển quan trọng.
Giữa Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương. Đây là một trong những trục hàng hải có nhiều tàu bè qua lại, trong đó 70% là tàu chở dầu.
Theo đánh giá của Viện Tài nguyên Môi trường Biển, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam, từ năm 1989 đến nay, vùng biển nước ta xảy ra gần 100 vụ tràn dầu.
Nguyên nhân là do các vụ tai nạn va chạm với tàu chở dầu.
Ở Việt Nam thì là nó có hai cái khả năng, tức là một là mình sẽ ứng cứu cho những cái sự cố tràn dầu ở trong sông, trong những khu vực.
Hoặc là có sóng nhỏ như vịnh chẳng hạn.
Thế còn hai là nó sẽ ứng cứu khu vực ở ngoài biển.
Thế để mà ứng cứu được cái khu vực ngoài biển thì là cái phao và cái tiêu chuẩn nó sẽ khác, nó cao hơn so với những cái ở trong sông.
Sau khi nghiên cứu, tìm hiểu công nghệ của nước ngoài, một nhóm kỹ sư ở Hải Phòng đã nghiên cứu chế tạo ra hệ thống thiết bị khắc phục sự cố tràn dầu bằng biện pháp cơ học.
Tức là quây gom dồn dầu vào một vị trí nhất định để tránh tràn dầu trên diện rộng, sử dụng phao ngăn dầu để quây khu vực dầu tràn, hạn chế ô nhiễm lan rộng, sau đó thu gom xử lý.
Ưu điểm của phương pháp này là nhanh chóng khống chế, thu gom váng dầu tràn tại hiện trường.
Sau khi có quyết định 02 của Thủ tướng Chính phủ về cái hướng dẫn cho các đơn vị mà phải thực hiện lập cái kế hoạch ứng phó sự cố tràn dầu, thì trong cái quá trình mà thực hiện ấy thì mới gặp cái vướng mắc là các cái trang thiết bị mà khi tìm mua từ nước ngoài về.
Thì mỗi một cái cơ sở của mình nó không giống như là các cái nước. Ví dụ như có những cái cơ sở của mình là cảng nó nhỏ, có những cơ sở bến nó mãi trong sông.
Thế nhưng mà cái nguy cơ tràn dầu nó vẫn có. Rồi có những cái cửa hàng cơ sở xăng dầu mà cái trạm nó ngay trên sông nước, rồi cũng có cơ sở lớn.
Thế nên là chính vì cái đấy thì lúc đấy bắt đầu chúng tôi mới đặt ra cái vấn đề là tại sao mình lại không sản xuất cái trang thiết bị đó.
Phao ngăn dầu được sản xuất theo yêu cầu từng cảng và thiết kế.
Bằng chất liệu chuyên dụng, có thể nổi và quay diện tích lớn trên mặt nước, chịu đựng nắng mưa suốt ngày đêm.
Đặc tính của loại phao quay này là thân phao được làm bằng vật liệu polyester phủ vật liệu PPC chuyên dụng.
Hai bên thân phao là tấm nổi để nâng phao, được làm bằng vật liệu đúc kín polyethylene.
Bên trong phao là xốp nổi, phần thân phao chìm bên dưới mặt nước, được gia cố bởi hệ thống dây xích giúp phao ổn định kể cả khi gặp dòng chảy mạnh. Nhớ là đừng quay chân nhé.
Đồng thời, hệ thống thân phao này cũng giúp ngăn chặn dầu có thể chảy ra bên ngoài từ dưới thân phao. Ở đây là thì có những cái cảng nó nhỏ, chúng tôi có thể cung cấp những cái hệ thống mà nó chỉ 5 mét khối thôi, 7 mét khối và cái tính cơ động của nó cao hơn. Ví dụ trang thiết bị của nước ngoài là họ phải đặt trên tàu và phải có cần cẩu mới sử dụng được. Thì những cái trang thiết bị của Việt Nam là thì thứ nhất là đặc thù của các cái cảng biển của Việt Nam mình là rồi cảng sông, cảng biển nó rất là nhiều, rồi bến thủy nội.
Địa. Thế do đó có những chỗ mà người ta cũng không thể nào có tàu hay thuyền hay có và có cẩu đấy để sử dụng được.
Nên chúng tôi đặt ra những cái bộ skimmer hút mà cái đầu gạn nó chỉ rơi cỡ khoảng độ tầm từ 18 cho đến 30 kg thôi.
Hai người là có thể, hai người đến ba người là có thể là khênh bê được.
Hiện các thiết bị này đang được trang bị tại Trung tâm ứng phó sự cố tràn dầu Đông Bắc Bộ chi nhánh tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng.
Các trung tâm này ra đời với nhiệm vụ trực và ứng phó các sự cố tràn dầu cho bến cảng.
Để sẵn sàng khi có sự.